Thưa quý vị, trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra lưu động tại khu vực cầu Mai Pha.
Thuộc thôn Khòm Pát, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn đã kịp thời ứng cứu một nam thanh niên nhảy cầu.
Phát hiện một xe mô tô bị bỏ lại bên phải cầu hướng Hà Nội Lạng Sơn.
Tổ công tác thấy dưới chân cầu có một nam thanh niên đang nổi trên mặt nước.
Ngay lập tức các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã nhanh chóng sử dụng các phương tiện hỗ trợ.
Cứu vớt đối tượng lên bờ an toàn. Sau khi lên bờ đã động viên nam thanh niên ổn định tinh thần, bàn giao đối tượng cho thân nhân.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng cũng vừa bắt giữ một đối tượng dùng vật giống như súng.
Để cướp tiệm vàng tại thành phố Sóc Trăng.
Khoảng 9 giờ 15 phút sáng ngày 26 tháng 1, Công an thành phố Sóc Trăng tiếp nhận tin báo có một đối tượng.
Sử dụng vật có hình dạng là súng đe dọa chủ tiệm vàng Thanh Tâm.
Địa chỉ tại ngã tư đường Hai Bà Trưng, Phan Chu Trinh, cướp một sợi dây chuyền màu vàng.
Công an thành phố đã nhanh chóng truy bắt được đối tượng, xác định đối tượng tên là Tăng Minh Phúc.
Sinh năm 1993, thường trú tại Sóc Trăng. Tăng vật thu giữ là một sợi dây chuyền vàng 18K.
Một khẩu súng bắn đạn cao su.
Tin tức an ninh trật tự. Lợi dụng ngày Tết thì hai đối tượng người nước ngoài đã vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Từ bên kia biên giới vào Việt Nam tiêu thụ đã bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Ngày 25 tháng 1 năm 2023, tại địa bàn.
Bản Phiêng Khọc, xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện.
Bắt giữ hai đối tượng là Sông Tàu Sò và Tổng Sông Tánh đều trú tại bản Phà Đéng, huyện Mường Quán.
Tỉnh Hủa Phan Lào đang vận chuyển trái phép ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là hơn 12 kg nhựa cây thuốc phiện và 12 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai dao nhọn và một số tăng vật liên quan khác.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, lợi dụng ngày nghỉ Tết Nguyên đán của Việt Nam.
Mang số lượng ma túy trên từ bên kia biên giới vào Việt Nam để bán kiếm lời.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện và bắt giữ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Thị Trang, 37 tuổi.
Quê tại Bà Rịa Vũng Tàu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành.
Tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trang đã mang theo hai.
Sợi dây chuyền đến một tiệm vàng tại xã An Phước để cầm cố.
Lần đầu Trang đưa sợi dây chuyền vàng thật.
Sau khi ngã giá với chủ tiệm thì Trang đã tráo sợi dây chuyền giả đưa chủ tiệm vàng.
Sau khi chủ tiệm đưa tiền cho Trang, kiểm tra sợi dây chuyền phát hiện là vàng giả.
Nên đã báo cơ quan công an.
Thưa quý vị, theo báo cáo tổng hợp của Cục Quản lý Khám Chữa Bệnh Bộ Y tế vào chiều tối ngày hôm nay 26 tháng 1 cho biết.
Số ca nhập viện do tai nạn giao thông, pháo nổ, đánh nhau, ngộ độc thực phẩm ở dịp Tết năm nay đều tăng cao hơn so với cùng kỳ dịp Tết năm ngoái.
Tính chung sau 6 ngày nghỉ lễ có 3.041 ca cấp cứu do đánh nhau, tăng so với Tết năm 2022. 43%.
Trong số đó, tương đương là hơn 1.300 ca phải nhập viện điều trị theo dõi và đã có 10 trường hợp tử vong.
Về tai nạn lao động sinh hoạt trong 6 ngày nghỉ.
Có gần 12.000 ca khám cấp cứu, 19 ca tử vong.
Về cấp cứu ngộ độc, tổng 6 ngày có gần 700 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn.
Dối loạn tiêu hóa, tăng 20% so với cùng kỳ Tết năm trước.
Ngoài ra có 403 bệnh nhân khám cấp cứu vì tai nạn pháo nổ, pháo hoa, tăng 34.
Ca vào viện vì tai nạn vũ khí, vật liệu nổ tự chế, tăng hơn 20,6% với 2 ca tử vong.
Hôm nay đã là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Theo báo cáo mới nhất của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trong 7 ngày nghỉ Tết, toàn quốc đã xảy ra 152 vụ tai nạn giao thông.
Làm tử vong 89 người và bị thương 111 người.
Đường bộ xảy ra 147 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 85 người, bị thương 109 người.
Đường sắt xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông, làm tử vong 4 người, bị thương 1 người.
Đường thủy xảy ra một vụ tai nạn giao thông tại An Giang.
làm bị thương một người.
Đa phần các vụ tai nạn giao thông đều xuất phát từ lỗi của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Như đi không đúng chiều đường, phần đường và làn đường quy định.
Không chú ý quan sát, chuyển hướng không đúng quy định.
Không chấp hành quy định nhường đường tại nơi giao nhau.
Điểm đáng chú ý, nguyên nhân tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia xảy ra.
Đã giảm sâu so với cùng kỳ Tết Nguyên đán năm 2022 và năm hai nghìn.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 26 tháng 1, tức là ngày mùng 5 Tết.
Là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Người dân từ các địa phương đã quay trở lại các thành phố để bắt đầu làm việc từ ngày mai.
Và mật độ giao thông tại các tuyến đường cửa ngõ thành phố tăng cao.
Ngày cuối cùng nghỉ Tết Nguyên đán, lưu lượng phương tiện trở lại cửa ngõ phía Nam Hà Nội tăng cao đột biến.
Từ khoảng 14 giờ chiều, mật độ người và phương tiện tham gia giao thông trên các tuyến đường vành đai 3.
Tuyến Pháp Vân Cầu Rẽ, đường Giải Phóng, Nguyễn Trãi đều đông đúc.
Nhiều tuyến đường của thủ đô cũng trong tình trạng tương tự.
Tại các điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông đều được bố trí để phân làn, phân luồng, xử lý sự cố.

Tại thành phố Hồ Chí Minh, năm nay người dân trở lại thành phố không dồn dập vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ như những năm trước, do những người dân ở xa đã quay trở lại thành phố sớm hơn.
Ghi nhận ở cửa ngõ phía Tây trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua địa bàn thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho thấy mật độ giao thông ở đây đã đông hơn so với ngày thường.
Nhưng vẫn rất thông thoáng. Các phương tiện ô tô, xe máy đi lại không gặp bất cứ khó khăn nào. Em là từ Bến Tre lên, thấy năm nay là cũng không kẹt xe nhiều, đường chạy rất là thoáng. Còn cũng có nhiều.